Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa ban hành văn bản đề nghị các bệnh viện tăng cường theo dõi người mắc bệnh tay chân miệng.
Để kịp thời điều trị các ca bệnh nặng và ghi chép đầy đủ chi tiết hồ sơ bệnh án.
Từ đầu năm 2020 đến nay, cả nước ghi nhận hơn 10.700 trường hợp mắc tay chân miệng tại 63 tỉnh thành phố và không có ca tử vong.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh yêu cầu các đơn vị ra soát, bổ sung kế hoạch phòng bệnh tay chân miệng trên địa bàn.
Kiểm tra, đánh giá về nhận thức, cơ sở vật chất, trang thiết bị y tế, thuốc men, bảo đảm sẵn sàng tiếp nhận và điều trị bệnh tay chân miệng.